các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Kính thưa quý vị, Quốc hội đã công bố 4 nghị quyết thông qua tại kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.
Đó là nghị quyết số 30 ngày 22 tháng 11 năm 2016 về thực hiện thí điểm cấp thị thực điện tử cho người nước ngoài nhập cảnh Việt Nam.
Nghị quyết số 31 ngày 22 tháng 11 năm 2016 về dừng thực hiện chủ trương đầu tư dự án điện hạt nhân Ninh Thuận.
Nghị quyết số 32 ngày 23 tháng 11 năm 2016 về tiếp tục nâng cao hiệu lực, hiệu quả thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Gắn với cơ cấu lại ngành nông nghiệp.
Và nghị quyết số 33 ngày 23 tháng 11 năm 2016 về chương trình giám sát của Quốc hội năm 2017.
Theo nghị quyết số 31 ngày 22 tháng 11 năm 2016 của Quốc hội về dừng thực hiện chủ trương đầu tư dự án điện hạt nhân Ninh Thuận.
Quốc hội giao chính phủ chú trọng phát triển nguồn năng lượng mới, năng lượng tái tạo, nguồn năng lượng an toàn.
Hiệu quả và bảo vệ môi trường để cung ứng đủ điện đáp ứng nhu cầu phát triển kinh tế xã hội.
Bảo đảm quốc phòng an ninh của đất nước, đẩy mạnh sử dụng công nghệ tiêu thụ năng lượng tiết kiệm và hiệu quả.
Sử dụng hiệu quả nguồn nhân lực về điện hạt nhân đã, đang đào tạo và cơ sở hạ tầng đã đầu tư.
Tập trung tuyên truyền thông tin để tạo sự đồng thuận trong xã hội.
Bên cạnh đó, ban hành cơ chế chính sách, giải pháp đầu tư, hỗ trợ xây dựng cơ sở hạ tầng, quy hoạch.
Tổ chức lại sản xuất, ổn định đời sống nhân dân và phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.
Chịu ảnh hưởng của việc quy hoạch và triển khai chủ trương đầu tư dự án điện hạt nhân Ninh Thuận. Đánh giá kết quả đã đạt được về nhiệm vụ năm 2016 và triển khai chỉ đạo của Trung ương.
Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đánh giá cao cách làm sáng tạo của Quảng Ninh.
Tại buổi làm việc với tỉnh Quảng Ninh vào chiều qua 22 tháng 12.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng đã biểu dương những kết quả mà Quảng Ninh đã đạt được.
Trong thời gian qua, chủ động tìm tòi, đề xuất cơ chế chính sách, thu hút các nguồn lực đầu tư.
Cải thiện căn bản hệ thống hạ tầng giao thông, hạ tầng kỹ thuật, hạ tầng xã hội.
Tạo sự đồng thuận cao trong nhân dân, tạo sức hấp dẫn đối với các nhà đầu tư lớn trong và ngoài nước.
Tuy vậy, tốc độ tăng trưởng kinh tế vẫn chưa tương xứng với tiềm năng, thế mạnh của tỉnh.
Giá trị đóng góp của một số ngành có lợi thế lớn như du lịch, thương mại, kinh tế biển còn khiêm tốn.
Tăng trưởng kinh tế của các đồng chí còn ở dưới mức tiềm năng.
Giá trị sản phẩm ứng dụng công nghệ cao còn ít.
Doanh nghiệp địa phương.
Còn hạn chế về quy mô và khả năng cạnh tranh.
Đặc biệt là nguồn nhân lực chất lượng cao còn thiếu.
Nhất là cho các ngành công nghiệp, nông nghiệp công nghệ cao.
Dịch vụ du lịch chất lượng cao.
Chúng ta xác định là ngành mũi nhọn.
Du lịch, nhưng mà năng lực, nhân lực cho phục vụ cái này nó còn nhiều vấn đề.
Thủ tướng chỉ rõ phát biểu công nghiệp và đô thị hóa nhanh.
Để lại hậu quả môi trường nghiêm trọng.
Nhất là hậu quả môi trường biển do hoạt động khai thác than hàng trăm năm để lại.
Với tầm nhìn của Quảng Ninh thì phải trở thành trung tâm kinh tế.
Động lực của Bắc Bộ và cả nước.
Trung tâm giao lưu quốc tế, là điểm đến cho các nhà đầu tư.
Thủ tướng kỳ vọng Quảng Ninh là một đầu tàu kinh tế phát triển mạnh nhất của cả nước.
Trong nhiệm kỳ này, giữ vững vai trò dẫn dắt sự phát triển của vùng kinh tế trọng điểm.
Để có tầm nhìn này, Thủ tướng cho rằng.
Điểm then chốt là phải xây dựng được lòng tin mạnh mẽ vào tỉnh Quảng Ninh. Những tiềm năng lợi thế rất lớn của Quảng Ninh cần có những cơ chế đột phá để khai thác một cách thông minh, không bị mâu thuẫn, không.
Thủ tướng nhấn mạnh một địa phương thành công khi thu hút được ba nhân tố.
Đó là doanh nghiệp tốt, người giỏi và người giàu.
Thực hiện có hiệu quả các mục tiêu, nhiệm vụ giải pháp theo nghị quyết số 19 của Chính phủ.
Về cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, nâng cao năng lực cạnh tranh cấp tỉnh.
Kịp thời tháo gỡ khó khăn, vướng mắc, xây dựng cơ chế chính sách, phát triển mạnh doanh nghiệp.
Thúc đẩy khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo theo tinh thần nghị quyết 35 của Chính phủ.
Thủ tướng yêu cầu cần phải tăng cường quảng bá, xây dựng thương hiệu du lịch.
Vì vậy cần xây dựng một hệ sinh thái phong phú.
Bên cạnh đó, thúc đẩy mạnh công tác bảo vệ môi trường.
Thủ tướng giao Bộ Tài nguyên Môi trường đề xuất phương án xử lý vấn đề hậu quả môi trường do khai thác than để lại. Nhận lời mời của đồng chí Ki Kẹo Phải Khăm Phi Thun, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên huấn Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí
Tuyên giáo Trung ương dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Ban Tuyên giáo Trung ương Đảng ta thăm và làm việc tại Lào từ ngày 22 đến ngày 23 tháng 12 năm 2016. Tại cuộc hội đàm, hai bên đã thông báo cho nhau về tình hình mỗi đảng, mỗi nước.
Quan hệ giữa hai đảng, hai nước và giữa hai ban tuyên giáo trung ương của hai đảng.
Trao đổi một số nội dung và các biện pháp nhằm tăng cường quan hệ hợp tác.
Giữa hai ban tuyên giáo trung ương hai đảng trong thời gian tới.
Đặc biệt trong việc phối hợp tổ chức tốt các hoạt động kỷ niệm 55 năm.
Ngày thiết lập quan hệ ngoại giao và 40 năm ngày ký hiệp ước hữu nghị và hợp tác trong năm hai nghìn hai mươi.
Hai bên khẳng định sẽ phối hợp chặt chẽ trong việc triển khai.
Thực hiện có hiệu quả các thỏa thuận giữa lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nước.
Tăng cường trao đổi thông tin, kinh nghiệm về công tác tuyên giáo.
Chỉ đạo và tạo điều kiện cho các cơ quan tuyên giáo và tuyên huấn của hai đảng.
Từ trung ương tới địa phương, nhất là các địa phương có chung đường biên giới.
Đẩy mạnh hợp tác giúp đỡ lẫn nhau.
Kết thúc cuộc hội đàm, đồng chí Võ Văn Thưởng và đồng chí Kỳ Kẹo Khải Khăm Phị Thun.
Đã ký thỏa thuận hợp tác giữa Ban Tuyên giáo Trung ương Đảng ta.
với ban tuyên huấn trung ương đảng nhân dân cách mạng lào giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Tại Hà Nội, Đoàn Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã tổ chức buổi lễ phát động.
Toàn thể cán bộ công nhân viên chức lao động trong cả nước.
Cùng chung tay ủng hộ nhân dân các tỉnh duyên hải miền Trung, Tây Nguyên.
Khắc phục hậu quả, giảm bớt khó khăn do thiên tai gây ra, sớm ổn định cuộc sống.
Thay mặt Thường trực Đoàn Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã kêu gọi toàn thể cán bộ, công nhân viên chức lao động cả nước.
Cùng chung tay ủng hộ kinh phí chia sẻ những mất mát, thiệt hại về người và của.
Giúp người dân các tỉnh duyên hải miền Trung, Tây Nguyên khắc phục hậu quả.
Giảm bớt khó khăn do thiên tai gây ra, sớm ổn định cuộc sống.
Ngay tại buổi phát động, các cán bộ, công nhân viên chức lao động đang công tác.
Tại cơ quan Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã quyên góp được trên 200 triệu đồng.
Ủng hộ đồng bào miền Trung.
Ủy ban nhân dân tỉnh Tây Ninh vừa tổ chức lễ tặng và truy tặng danh hiệu vinh dự nhà nước.
Bà mẹ Việt Nam anh hùng cho 30 mẹ có người thân hy sinh cho sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Tại buổi lễ, thay mặt Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Tây Ninh.
Lãnh đạo tỉnh Tây Ninh đã trao tặng cho các mẹ và đại diện các gia đình danh hiệu cao quý.
Cùng những bó hoa tươi thắm để tri ân những tấm gương, sự hy sinh cao quý của các anh hùng liệt sĩ.
Những cống hiến mất mát của các bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Trong hai cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp và đế quốc Mỹ, tỉnh Tây Ninh có đến 11.486 liệt sĩ,
Thương binh, 19.542 gia đình có công với cách mạng và 1.380 mẹ Việt Nam anh hùng.
Với truyền thống đạo lý uống nước nhớ nguồn, thời gian qua tỉnh Tây Ninh luôn quan tâm.
Thực hiện tốt công tác đền ơn đáp nghĩa, chăm lo cho các đối.
Tượng chính sách, nhất là chăm lo, phụng dưỡng cho các mẹ Việt Nam anh hùng.
Nhằm động viên các giáo dân tổ chức một mùa Giáng sinh với tinh thần đoàn kết, vui tươi, an toàn, tiết kiệm.
Hôm qua, đoàn công tác của Ban chỉ đạo Tây Nam Bộ đã đến thăm, chúc mừng và tặng quà.
Tòa Giám mục Giáo phận Vĩnh Long, nhà thờ Chánh tòa Vĩnh Long, nhà thờ Tin lành Vĩnh Long.
Và Ủy ban Đoàn kết Công giáo tỉnh Vĩnh Long.
Tại các nơi đến thăm, lãnh đạo Ban chỉ đạo Tây Nam Bộ gửi lời chúc tới các vị giáo phẩm.
Linh mục, mục sư, tu sĩ và toàn thể đồng bào Công giáo, tín hữu tin lành trong tỉnh lễ Giáng sinh.
Năm 2016 và đón năm mới 2017 vui tươi, an lành, hạnh phúc. Đồng thời ghi nhận và biểu dương.
Những đóng góp tích cực của đồng bào Công giáo, tín hữu Tin lành vào các phong trào thi đua yêu nước.
Ban chỉ đạo Tây Nam Bộ mong muốn các vị giáo phẩm, linh mục, mục sư, tu sĩ tiếp tục nêu cao.
Tinh thần đoàn kết, vận động giáo dân, tín đồ sống tốt đời đẹp đạo.
Các giám mục, linh mục, mục sư bày tỏ sự vui mừng và cảm ơn Ban chỉ đạo Tây Nam Bộ.
Các cấp ủy Đảng, chính quyền của tỉnh đã quan tâm tạo điều kiện thuận lợi cho đồng bào.
Theo đạo phát triển kinh tế cũng như sinh hoạt tôn giáo và xem đây là nguồn khích lệ to lớn.
Đồng thời hứa sẽ tiếp tục tuyên truyền, vận động giáo dân, tín đồ thực hiện tốt đường lối.
Chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước, góp phần phát triển kinh tế xã hội.
Giữ vững ổn định quốc phòng an ninh trên địa bàn.
Giáo xứ Kim Phát, xã Hòa Hiệp, huyện Chư Quynh, thuộc giáo phận Buôn Ma Thuột, gồm có 8 giáo họ.
Với hơn 3.000 giáo dân. Hơn 2 tuần nay, việc trang trí nơi thờ tự, nhà ở đón Giáng sinh.
Được bà con giáo dân nơi đây chuẩn bị khá chu đáo. Khác với mọi năm, Giáng sinh năm nay.
Hội đồng giáo xứ cũng đã kêu gọi bà con sống ở hai bên đường quốc lộ 27.
Không trang trí điện, cổng trào, cây thông Noel, hang đá nhằm bảo đảm an ninh trật tự an toàn giao thông.
Nhân dịp này, Linh mục và Hội đồng Giáo xứ Kim Phát đã vận động kinh phí từ giáo dân.
Từ các tổ chức xây dựng 11 nhà tình thương tặng cho hộ nghèo khó khăn về nhà ở trong dịp Giáng sinh này.
Để các hộ dân ổn định cuộc sống, đón Giáng sinh năm mới đầm ấm, an lành.
Việc tổ chức Giáng sinh cho bà con giáo dân với tinh thần đoàn kết, vui tươi, an toàn, tiết kiệm.
Giáng sinh năm nay, các ban ngành đoàn thể huyện Chư Quynh cũng đã thăm hỏi.
Chúc mừng các linh mục, tín đồ và bà con giáo dân nhân dịp Giáng sinh.
Hỗ trợ giáo xứ công tác bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Để bà con giáo dân có một mùa Giáng sinh vui tươi, an lành.
Công tác chuẩn bị cho đêm Giáng sinh được giáo xứ Phát Diệm thực hiện từ đầu tháng 12.
Giáo dân cũng thường xuyên tập trung trang trí trong và ngoài nhà thờ, sân khấu.
Giáo xứ Phát Diệm hiện có gần 5.000 giáo dân ở 11 giáo họ.
Thời gian này, không chỉ giáo dân mà lượng du khách thập phương đến nhà thờ đá Phát Diệm cũng tăng lên đáng kể.
Trước lễ Giáng sinh, giáo xứ Phát Diệm cũng phối hợp với Công an tỉnh Ninh Bình.
Tổ chức tuyên truyền cho các giáo dân về vấn đề môi trường và an toàn giao thông.
Đồng thời tổ chức các hoạt động như cấp phát thuốc, khám chữa bệnh miễn phí.
Và trao quà cho các gia đình giáo dân có hoàn cảnh khó khăn.
Một mùa Giáng sinh tràn đầy yêu thương đã về trên từng góc phố, từng gia đình.
Nơi nơi, người người đang náo nức chờ đón một mùa Giáng sinh tràn ngập niềm vui, an lành và hạnh phúc.
Tiếp theo chương trình, Bình Phước hiệu quả từ mô hình mang tên Tổ tình làng nghĩa xóm.
Thành phố Hồ Chí Minh tiêu hủy số lượng.
Lượng lớn hàng giả, hàng kém chất lượng.
Về sử dụng năng lượng tiết kiệm và hiệu quả, chương trình nhằm thúc đẩy hoạt động tiết kiệm năng lượng trong sản xuất công nghiệp ở Việt Nam.
Chương trình thỏa thuận tự nguyện có thời hạn 10 năm, trong đó giai đoạn thí điểm 2 năm.
Sau giai đoạn thí điểm, Bộ Công Thương sẽ đánh giá khả năng thực thi.
Rút ra bài học cần thiết về cách tiếp cận thỏa thuận tự nguyện như một công cụ chính sách trước khi xem xét mở rộng quy mô chương trình trong tương lai.
Chương trình đã thu hút được rất nhiều sự quan tâm và đăng ký tham gia của các doanh nghiệp trên cả nước.
Tuy nhiên, trong giai đoạn thí điểm, Tổng cục Năng lượng chỉ chọn 7 doanh nghiệp tiềm năng đủ điều kiện để tham gia chương trình này.
Đại diện Tổng cục Năng lượng hy vọng thông qua chương trình, các doanh nghiệp sẽ có cơ hội giảm thiểu năng lượng tiêu thụ.
Giảm chi phí sản xuất, từ đó nâng cao năng lực cạnh tranh, góp phần vào việc thực hiện và đạt mục tiêu quốc gia về tiết kiệm năng lượng.
Và giảm phát thải khí nhà kính nói chung và mục tiêu của các chương trình hành động tiết kiệm năng lượng trong các ngành công nghiệp nói riêng.
Thưa quý vị, là một nước nông nghiệp nhưng mỗi năm Việt Nam chi hàng trăm triệu đô la Mỹ cho việc nhập khẩu các loại hạt giống.
Điều đáng nói là nguồn lực chi cho các chương trình nghiên cứu giống cũng không hề nhỏ, nhưng chúng ta vẫn phải lệ thuộc vào hạt giống từ nước ngoài.
Riêng trong năm 2013, Việt Nam chi tới 500 triệu đô la Mỹ để nhập khẩu hơn 8.000 tấn hạt giống các loại nhằm cung ứng cho 700.000 hectare sản xuất rau của cả nước.
Ngay cả những loại hạt giống rau có thể sản xuất trong nước như củ cải, cà chua, dưa chuột, cải bắp, su hào hay hạt rau mầm cũng phải nhập khẩu.
Chúng ta cũng đang cố gắng để tự chủ toàn bộ cái hạt giống.
Tuy nhiên là cũng phải nói thật là một số cái hạt giống mà một số cái nghiên cứu về chọn tạo.
Các cái giống, một số cái giống mà nó thuộc vào các cái giống ôn đới là chúng ta không có lợi thế lắm.
Thứ nhất là do cái điều kiện, cái vùng sinh thái để chúng ta nghiên cứu chọn tạo là nó không phù hợp.
Thứ hai nữa là cái kinh nghiệm rồi các cái tiến bộ của chúng ta trong quá trình nghiên cứu chọn tạo từ trước đến nay cũng chưa nhiều.
Vì vậy cho nên là phần lớn các loại rau, là nhất là rau mà có liên ôn đới thì hoặc là cận nhiệt đới thì chúng ta là còn yếu trong việc nghiên cứu và chọn tạo các cái giống này.
vì vậy cho nên là
Nên là chúng ta vẫn phải nhập tương đối nhiều.
Đáng nói là Việt Nam có hẳn một chương trình giống quốc gia được chính phủ cho phép thực hiện trong vòng 20 năm với vốn đầu tư không nhỏ.
Tính đến năm 2010, vốn dành cho chương trình đã khoảng 20.000 tỷ đồng, gồm cả vốn trung ương và địa phương.
Ngoài ra còn có cả dự án phát triển giống lúa lai được thực hiện từ năm 2003 với hàng trăm tỷ đồng.
Thế nhưng Việt Nam vẫn phải chi tiền để nhập khẩu hạt giống.
Để chúng ta có được cái nguồn giống tốt cung cấp sản xuất.
Thì nó đòi hỏi cái kỹ thuật sản xuất rất là ngặt nghèo.
Kỹ thuật phải cao nhưng mà cũng là rất ngặt nghèo, các cái khâu phải liên hoàn với nhau.
Và nó phải được người thực hiện rất tuân thủ, rất nghiêm ngặt.
Cái thứ hai nó phải có những điều kiện cơ sở vật chất về thủy lợi, nội đồng, về điều kiện cơ sở chế biến.
Thế rồi những cái nơi sản xuất đó là phải nằm trong cái vùng có điều kiện thuận lợi về thời tiết.
Khí hậu phù hợp với cái điều kiện cách ly cũng như là cái thời tiết khi mà lúa trỗ nó phù hợp với cái tổ hợp đó.
Và có một nghịch lý nữa là.
Việt Nam có rất nhiều cơ quan nghiên cứu giống, các nhà khoa học trong lĩnh vực này cũng không thiếu.
Nhưng không chỉ lệ thuộc nhập khẩu nhiều giống rau quả mà ngay cả giống lúa cũng thiếu hụt, nhất là khi có rủi ro thiên tai.
Năm nay chúng tôi đã tăng cái lượng mà giống mà đưa ra cho cái sản xuất ấy, nó tăng khoảng độ 30% so với năm ngoái.
Và đến thời điểm này thì cái lượng giống chúng tôi xuất ra đã tăng 70% so với cùng kỳ năm ngoái.
Nhưng cũng có một số giống bị thiếu do cái thiên tai cho nên là cái.
Cái sản lượng nó chỉ đạt được 2/3 so với kế hoạch ban đầu.
Chúng tôi đề nghị các địa phương cũng quản lý chặt chẽ, không để cái hệ thống phân phối ở ngoài thị trường.
Nó sẽ có cái lợi dụng nâng giá lên, làm ảnh hưởng đến cái cung ứng và ảnh hưởng quyền lợi của người nông dân.
Doanh nghiệp nước ngoài hiện đang chiếm 70% thị phần giống cây trồng ở Việt Nam.
Và khi ngày càng nhiều hiệp định FTA có hiệu lực.
Thì việc nhường thị trường này cho doanh nghiệp nước ngoài là khó tránh khỏi nếu ngành công nghiệp hạt giống trong nước không đủ mạnh.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội và mạng tin tức truyền hình cáp CNN đã tổ chức lễ ký kết hợp tác tuyên truyền quảng bá giai đoạn hai nghìn.
Với tầm phủ sóng rộng lớn, CNN được kỳ vọng đưa hình ảnh Hà Nội đến với trên 420 triệu hộ gia đình trên khắp thế giới qua nhiều loại hình thông tin của mình.
Theo chương trình hợp tác giai đoạn 2017-2018, mạng tin tức truyền hình cáp CNN.
Sẽ hợp tác với thành phố Hà Nội sản xuất 3 phim quảng cáo 30 giây cùng các phim 60 giây, phóng sự từ 3 đến 5 phút.
Chương trình đặc biệt 30 phút trên truyền hình, các trang giới thiệu riêng về Hà Nội như Hà Nội trái tim Việt Nam.
Hà Nội cái nôi của di sản, Hà Nội của tôi hay Hà Nội góc nhìn trên trang cnn.com.
Và bài viết trên mạng xã hội Facebook, Twitter cung cấp panel quảng cáo.
Kênh phát trên cả hai nền tảng truyền hình và kỹ thuật số như trên máy tính.
Ứng dụng trên các thiết bị cầm tay như máy tính bảng, điện thoại.
Di động. Khu vực phát sóng gồm châu Á Thái Bình Dương, châu Âu và Trung Đông, Bắc Mỹ và Nam Á.
Phát biểu tại lễ ký kết, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung mong muốn trong quá trình xây dựng các thước phim.
Bài viết về quảng bá Hà Nội, mạng tin tức truyền hình cáp CNN cũng đồng thời xây dựng và quảng bá, giới thiệu hình ảnh đất nước con người Việt Nam đến với thế giới.
Thưa quý vị, dịp Tết Đinh Dậu 2017 tới đây, thành phố Hồ Chí Minh dự kiến chi 661 tỷ đồng để chăm lo Tết cho hộ nghèo, cận nghèo và các đối tượng diện chính sách đang sinh sống trên địa bàn thành phố.
Mức chi này tăng gần 60 tỷ đồng so với năm 2017.
Theo đó, thành phố sẽ tặng quà Tết cho trên 275.000 người có công gồm cán bộ lão thành cách mạng, mẹ Việt Nam anh hùng, thương bệnh binh hạng đặc biệt.
Người hoạt động kháng chiến bị nhiễm chất độc hóa học mức nặng, thương binh nặng.
Cán bộ tiền khởi nghĩa, cán bộ hoạt động cách mạng, hoạt động kháng chiến bị địch tra tấn, tù và thân nhân liệt sĩ.
Thành phố còn chăm lo Tết cho khoảng 104.000 hộ nghèo, cận nghèo.
Dịp Tết Đinh Dậu, Thành phố Hồ Chí Minh cũng dành gần 123 tỷ đồng chăm lo cho hơn 49.500 người nhận trợ cấp bảo trợ xã hội thường xuyên và hơn 79.000 người già trên 80 tuổi.
Và công nhận lao động nghèo, xa quê được hỗ trợ 100% vé tàu xe.
Thành phố cũng vận động các doanh nghiệp trên địa bàn hỗ trợ 70%.
Công đoàn các cấp hỗ trợ 30% vé tàu cho người lao động về quê đón Tết.
Tổ tình làng nghĩa xóm Thịnh Phú được thành lập từ đầu năm 2012 với 28 thành viên là các hộ dân thuộc khu phố Phú Xuân, Phú Thuận, phường Phú Thịnh và tổ 5 ấp Phú Lạc, xã Thanh Phú, thị xã Bình Long, tỉnh Bình Phước.
Qua 4 năm hoạt động, tổ không chỉ là điểm sáng trong việc giữ gìn tình làng nghĩa xóm mà còn góp phần quan trọng trong công tác xóa đói giảm nghèo tại địa phương.
Chị Phan Thị Hiền, ngụ tại tổ 9.
Khu phố Phú Xuân, phường Phú Thịnh, thị xã Bình Long cho biết, năm 2014, gia đình chị được tổ tình làng nghĩa xóm cho vay vốn 15 triệu đồng để nuôi bò phát triển kinh tế.
Từ nguồn vốn vay ban đầu tuy không nhiều nhưng đã kịp thời để giúp gia đình chị vượt qua khó khăn, ổn định cuộc sống.
Hiện nay gia đình chị đã phát triển được đàn bò với 6 con và trị giá hơn 100 triệu đồng.
Mới đây gia đình chị mới bán được một con bê có trị giá 9 triệu đồng để lo trang trải cho gia đình.
Thì cũng nhờ cái đồng.
Vốn của tình làng nghĩa xóm thì cũng làm lên, cũng nhờ tôi cũng nhờ đồng tiền đó để phát triển kinh tế.
Khi họ thiếu vốn mà phân bón này kia thì cũng nhờ tình làng nghĩa xóm giúp đỡ tôi thì cũng phát triển lên, có cái nguồn kinh tế để cho gia đình.
Cũng từ nguồn vốn vay 15 triệu đồng của tổ tình làng nghĩa xóm, gia đình anh Phạm Văn Bình ở tổ 9, khu phố Phú Xuân, phường Phú Thịnh, thị xã Bình Long đã đầu tư phát triển kinh tế hộ gia đình.
Anh Bình tham gia vào tổ tình làng nghĩa xóm từ khi mới thành lập đến nay và nguồn vốn ban đầu 15 triệu đồng anh dùng để mua lưới, phân bón, đầu tư phát triển vườn tiêu.
Đến nay gia đình anh đã có hơn 1.000 nọc tiêu, đem lại thu nhập mỗi năm trên 100 triệu đồng.
Rồi đúng là cái nguồn vốn của tình làng nghĩa xóm này là cũng gia đình tôi là cũng nhờ cái nguồn vốn đó để mua lưới, mua giống, mua phân cho để đầu tư vô vườn tiêu mới được cái như ngày hôm nay.
Ngoài giúp nhau nguồn vốn xoay vòng để phát triển kinh tế.
Tổ còn tổ chức thăm hỏi, động viên các thành viên khi ốm đau, bệnh tật hay nhà có chuyện đau buồn.
Bên cạnh đó, các thành viên trong tổ cũng cam kết gia đình không vi phạm pháp luật và các tệ nạn xã hội, khuyên bảo giúp đỡ cho các gia đình có con cái hư hỏng thực hiện tốt các chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Để phát động cái phong trào là làm tốt cái phương hướng 2017 trở đi nữa thì cũng vừa rồi chúng tôi cũng đã có cái chương trình để kêu gọi tất cả những thành viên đóng góp thêm.
Cái tiền để vào quỹ thì nói chung là cũng đã thành viên thống nhất rồi.
Từ khi thành lập đến nay, tổ đã vận động các thành viên trong tổ đóng góp quỹ hỗ trợ vốn cho gần 20 lượt tổ viên vay phát triển kinh tế với số tiền gần 100 triệu đồng.
Với những kết quả đạt được, tổ tình làng nghĩa xóm Thịnh Phú đã vinh dự được Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Phước tặng bằng khen vì có nhiều thành tích trong phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa ở khu dân cư năm 2000.
Thưa quý vị, mưa lớn trong hơn 2 tuần qua đã gây ảnh hưởng đến sản xuất nông nghiệp tại huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị, trong đó gây ngập úng hơn 60% tổng diện tích đất trồng lúa trên địa bàn.
Với diễn biến phức tạp của thời tiết như hiện nay, vụ mùa năm nay chắc chắn sẽ bị chậm và gây nhiều hệ lụy cho sản xuất nông nghiệp của bà con, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Vụ đông xuân năm 2016-2017, gia đình ông Nguyễn Tử Hồng ở thôn Linh An, xã Triệu Trạch, huyện Triệu Phong.
Dự kiến xuống giống 0,4 hectare lúa. Tuy nhiên, mưa lớn trên diện rộng hơn 2 tuần nay đã làm ngập úng toàn bộ diện tích ruộng lúa nói trên.
Vì vậy gia đình ông không thể đưa máy xuống đồng để làm đất gieo xạ. Hơn 15 năm nay, đây là lần đầu tiên xảy ra hiện tượng thời tiết phức tạp này.
Tại đây, cơ quan điều tra phát hiện Hòa đang có hành vi tổ chức sản xuất trái phép ma túy tổng hợp dạng đá, thu giữ hơn 10 kg ma túy đá trị giá khoảng trên 10 tỷ đồng, 31 triệu đồng tiền mặt cùng nhiều can nhựa, chai thủy tinh chứa dung dịch là tiền chất và các loại dụng cụ, phương tiện để sản xuất ma túy đá.
Bước đầu Thạch Văn Hòa khai nhận, năm 2014, Hòa cùng vợ là Nguyễn Thị Bích Thủy, sinh năm 1967, thuê nhà tại xóm La, phường Đại Mỗ, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Với mục đích để sản xuất ma túy đá. Để tránh sự phát hiện của cơ quan công an, vợ chồng Hòa cho gia cố hệ thống cửa ra vào rất kiên cố, đồng thời bố trí lối thoát hiểm phía cửa sau.
Khi có khách mua ma túy đá, vợ chồng Hòa không mở cửa cho khách vào nhà mà chỉ giao dịch qua hệ thống cửa sắt. Vụ việc tiếp tục được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Nhận trách nhiệm ám sát đại sứ Nga ở Thổ Nhĩ Kỳ. Đêm nhạc Giáng sinh cho trẻ em khiếm thính ở Peru. Nhóm phiến quân Giáp Hát Faten Ansam tại Syria vừa tuyên bố nhận trách nhiệm đứng sau vụ giết hại đại sứ Nga tại Thổ Nhĩ Kỳ Andrei Karlov.
Trong tuyên bố được đăng tải trên các phương tiện truyền thông phương Tây, các chiến binh Hồi giáo cực đoan Jabhat Fateh al-Sham cho biết.
Việc ám sát nhà ngoại giao Nga là nhằm trả thù cho những hành động của Nga ở Aleppo.
Lực lượng Jabhat Fateh al-Sham tập hợp của nhiều nhóm chiến binh cực đoan, trong đó có những nhóm hoạt động ở các quận miền đông Aleppo.
Đã tiến hành vô số cuộc khủng bố.
Trên lãnh thổ Syri, trụ sở trung tâm của lực lượng chiến binh nằm ở tỉnh Idlib.
Tại đây, các nhóm chiến binh thánh chiến tuyển dụng một số lượng lớn nhất những tay súng khủng bố và đưa về các quận phía đông Aleppo.
Các chiến binh Faten Ansam Thánh Chiến là những tay súng đến từ khắp nơi trên thế giới, trong đó có các chiến binh vùng Bắc Caucasus và Đông Turkestan.
Bốn hãng thực phẩm đa quốc gia và Hy Lạp vừa phải thu hồi hàng hóa từ các siêu thị ở Hy Lạp sau khi nhận được lời đe dọa đầu độc của những kẻ chủ trương vô chính phủ.
Vụ việc đang gây xôn xao trong dư luận Hy Lạp, trong bối cảnh châu Âu gần đây chứng kiến một loạt hành động tấn công khủng bố bằng nhiều kiểu khác nhau.
Lời đe dọa xuất phát từ một nhóm tự xưng là Green Nemesis, hay còn gọi là kẻ báo thù xanh, được đưa ra trong tuyên bố trên một website chống chính phủ.
Tuyên bố viết, chúng tôi đã chiếm đoạt sản phẩm từ các chuỗi siêu thị chính trong khu vực Athens mở rộng.
Những sản phẩm này đã bị đầu độc bằng chlorine và axit hydrochloric.
Green Nemesis khẳng định mục đích của chiến dịch hành động là phá hoại các công ty, buộc họ phải thu hồi sản phẩm trong 2 tuần.
Kế hoạch của nhóm là sẽ đưa sản phẩm bị tẩm độc trở lại các quầy hàng siêu thị trong thời gian từ ngày 22 tháng 12 năm 2016 đến ngày 5 tháng 1 năm 2017.
Hiện đơn vị chống khủng bố đặc biệt của Hy Lạp đang ráo riết điều tra vụ việc.
Chính phủ của tân thủ tướng Italia Paolo Gentiloni vừa giành được sự ủng hộ của cả hai viện trong Quốc hội.
Về việc nâng mức nợ công của nước này thêm 20 tỷ euro, trong bối cảnh nhà nước có thể phải can thiệp nhằm giải cứu các ngân hàng đang gặp rắc rối.
Hạ viện Italy vừa bỏ phiếu ủng hộ đề xuất nâng nợ công thêm 20 tỷ euro với tỷ lệ 389 phiếu thuận và 134 phiếu chống.
Thượng viện cùng ngày cũng thông qua đề xuất này với tỷ lệ phiếu ủng hộ 221 trên 60.
Việc Quốc hội Italy thông qua kế hoạch nâng mức nợ công là động thái cần thiết, mở đường để chính phủ can thiệp.
Nhằm giải cứu các ngân hàng đang gặp rắc rối.
Nợ công của Italy hiện đang ở mức khoảng 133% GDP, cao thứ hai trong khu vực đồng tiền chung châu Âu Eurozone, sau Hy Lạp.
Tổng nợ xấu của hệ thống ngân hàng Italy là 360 tỷ euro, chiếm khoảng 1/3 tổng nợ xấu của các ngân hàng thuộc Eurozone.
Thưa quý vị, không khí Giáng sinh đã đến thật gần và Giáng sinh là dịp cho những điều kỳ diệu.
Các em nhỏ khiếm thính ở thủ đô Lima của Peru vừa được thưởng thức những bản nhạc Giáng sinh rộn rã.
Nhờ tài năng và tấm lòng của một nhạc sĩ nổi tiếng.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo.